Để giúp người dân có nước ngọt sinh hoạt, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Long An đã hỗ trợ cho Ban Chỉ huy Quân sự huyện Cần Giuộc 3 xe chở nước ngọt cứu khát nhân dân vùng hạ.
Hạn mặn đang làm cho khoảng 1.500 hộ dân thiếu nước ngọt sinh hoạt trầm trọng.
Giá nước ngọt cũng đang ở mức cao từ 60 đến 200.000 đồng trên một mét khối, tùy theo đường vận chuyển.
Nhiều hộ gia đình mỗi tháng phải bỏ ra số tiền khoảng 1 triệu đồng để mua nước ngọt sử dụng, cao gấp 4 lần tiền mua gạo ăn trong một tháng.
Có những gia đình kêu xe chở nước 10 ngày mà vẫn không mua được nước ngọt sử dụng.
Không có nước xài, rồi tôi đi chở đồ này chở đồ kia, bữa đầu này bữa đầu nọ.
Rồi ra đem về xài tiết kiệm, chẳng hạn giặt đồ rồi thì là nước đó lóng lại để tưới cây rồi với bạ.
Còn là nếu mà kiểu như rửa tay rửa chân thì để dành đó lại là đổ cho vịt gà uống.
Chương trình chở nước ngọt miễn phí.
Phục vụ người dân vùng hạ được Ban Chỉ huy quân sự huyện Cần Giuộc thực hiện từ ngày 5 tháng 4 đến nay.
Và sẽ kéo dài cho đến khi có mưa ướt đất.
Mỗi ngày ba xe chở 20 mét khối nước từ nhà máy nước sạch ở huyện Cần Giuộc.
Về đến các điểm tập có bồ chứa tại các xóm ấp thuộc 4 xã Tân Lập, Phước Vĩnh Đông, Phước Vĩnh Tây, Đông Thạnh, huyện Cần Giuộc để phát cho bà con.
Chấp hành sự chỉ đạo của huyện ủy, Ủy ban dân huyện, Ban Chỉ huy quân sự huyện có đề xuất với Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Long An.
Hỗ trợ cho nhân dân các xã vùng hạ của huyện Cần Giuộc.
Có 3 xe, mỗi xe là có 2 bồn, tổng số là 6 bồn, mỗi bồn là 2 mét khối, tổng số khoảng 6 bồn là có 12 mét khối.
Như vậy hỗ trợ nước cho đồng bào vùng hạ trong mùa khô hạn thì gồm có xã Phước Vĩnh Đông, Phước Vĩnh Tây, xã Tân Tập và xã Đông Thạnh.
Trung bình mỗi ngày là đi theo cái nhu cầu bà con là khoảng 20 mét khối trong một ngày.
Có nhu cầu thì bà con đến lấy thì ban chỉ huy sẽ tiếp tục là điều xe để hỗ trợ tiếp cho bà con theo cái nhu cầu sinh hoạt của bà con. Chương trình chở nước ngọt giải cơn khát cho người dân vùng hạ được Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Long An hỗ trợ xe chở nước sạch cho huyện đội Cần Giuộc.
Thực hiện từ năm 2016 đến nay với tinh thần trách nhiệm, khẩn trương, góp phần giải quyết những khó khăn trong đời sống người dân, qua đó vun đắp thêm tình đoàn kết quân dân.